Thời gian qua, nhiều nông dân tỉnh Long An đã mạnh dạn đầu tư sản xuất khép kín.
Mang lại hiệu quả kinh tế rất cao, điển hình là mô hình nuôi run quế kết hợp nuôi ếch và cá khép kín.
Theo hướng an toàn sinh học của ông Nguyễn Minh Ngọc, ấp Bắc Đông, xã Kiến Bình, huyện Tân Thạnh.
Đã cho thu nhập 600 triệu đồng một năm.
Tiêu chuẩn đầu tiên mà ông Nguyễn Minh Ngọc áp dụng cho mô hình là phải bảo vệ được môi trường.
Làm ra sản phẩm sạch, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Với tiêu chí này, ông đã tận dụng các nguồn nguyên liệu có sẵn trong tự nhiên để nuôi giun quế. Nuôi con trùng quế nó rất là nhàn, nó rất là nhàn, bà con không phải tốn công chăm sóc nhiều, chỉ là tới đợt cho ăn rồi giữ độ ẩm cho nó thôi, rồi là nó tự nó phát triển. Riêng con trùng quế, bà con chỉ tạo con giống một lần thì bà duy trì, bà con cứ nuôi hoài nuôi hoài. Bởi vậy đó tôi mới lấy con trùng quế.
Đối với việc nuôi ếch, ông Ngọc cũng áp dụng quy chuẩn là nói không với kháng sinh trong quá trình nuôi.
Giống ếch tự phối sinh sản.
Rồi chuyển sang nuôi thịt và hạn chế cho ăn thức ăn công nghiệp.
Ngoài ra, tận dụng mọi lợi thế của việc nuôi ếch, ông Ngọc đã kết hợp nuôi cá chê.
Qua hơn một năm thực hiện mô hình nuôi run quế kết hợp nuôi ếch cá khép kín.
Bước đầu mỗi tháng, ông Ngọc thu về lợi nhuận hơn 50 triệu đồng.
Là một mô hình rất hiệu quả và nó là một mô hình khép kín, nó ít gây ô nhiễm môi trường. Từ cái nuôi trùng quế rồi mình lấy mình vớt lục bình làm cho trùng quế ăn, rồi phân trùng quế mình.
Sẽ bán cho cây trồng hoặc là rau màu. Trồng quế thì mình sử dụng như là nuôi cá. Rồi anh Ngọc Anh.
Anh có làm thêm cái là nuôi ếch, rồi cái lượng ảnh nuôi ếch thì cũng là đạt chất lượng hiệu quả. Thì khả năng ở địa phương tôi thấy cái này mô hình hiệu quả này có thể là tới đây tôi sẽ tuyên truyền đến các hộ dân, nếu ai có nhu cầu sẽ đến đây để anh Ngọc Anh sẽ hỗ trợ tư vấn để mở rộng cái mô hình trang trại này. Mô hình nuôi giun quế kết hợp nuôi ếch, cá khép kín không phải là.

Làm thức ăn cho giun quế, sử dụng dược thảo trong thiên nhiên để làm thuốc phòng trị bệnh cho ếch là rất mới.
Đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.